Để đảm bảo tốt cho công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19 trong thời gian học sinh, sinh viên đến trường học tập trung trở lại.
Sở Y tế Hà Nội giao cho Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi tổ chức đào tạo tập huấn cho các đơn vị.
Trong công tác xử trí chăm sóc điều trị trẻ em mắc covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời, bệnh viện này chịu trách nhiệm khảo sát năng lực đáp ứng điều trị nhi khoa toàn ngành.
Để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa khẩn trương xây dựng phương án.
Tổ chức tiếp nhận điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín, sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao đáp ứng điều trị.
Đối với 30 trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, Sở Y tế yêu cầu tham mưu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Các phương án đảm bảo y tế trường học khi học sinh quay trở lại trường học.
Đồng thời phối hợp với phòng y tế, phòng giáo dục quận, huyện, thị xã để chủ động xây dựng kịch bản.
Với các tình huống có thể xảy ra tại trường học, không để bị động, lúng túng hay bất ngờ.